Neo giữ dây cáp, sau đấy là mình thi công các cái lớp lưới chắn và ở giữa là có một cái lớp bạt để bạt màu trắng trong để nó hấp thụ nhiệt và giữ nhiệt cho cái ao nuôi của mình. Ngoài ưu điểm duy trì được nhiệt độ thích hợp, trong hệ thống các ao nuôi che bạt còn được nuôi các vi sinh giúp giữ sạch nguồn nước, tiêu hủy các chất thải và mầm bệnh.
Vì vậy, không cần phải thay nước thường xuyên, thêm vào đó còn hạn chế được chất thải ra môi trường, con tôm sống trong điều kiện ổn định, cho năng suất cao.
Với cái điều kiện mà nuôi thông thường như là nuôi quảng canh cải tiến hoặc bán thâm canh ấy, thì năng suất bình thường nó chỉ cỡ khoảng là từ 7 đến 10 tấn trên hecta.
Nhưng mà khi làm trong nhà mái che thì chúng tôi đã đẩy được cái năng suất lên đạt trong khoảng từ 20 đến 30 tấn trên 1 hecta.
Nuôi được ba vụ, cho năng suất cao, tuy nhiên toàn huyện Kim Sơn mới chỉ có 10 hộ thực hiện mô hình như của gia đình anh Tân.
Bởi vậy, sự thay đổi thất thường của thời tiết vẫn gây khó khăn không nhỏ cho đa số người dân nuôi trồng thủy sản nơi đây.
Đòi hỏi địa phương tăng cường công tác quản lý, sản xuất và dịch vụ giống.
Công tác quản lý môi trường, chăm sóc ao nuôi của người nuôi.
Công tác kiểm dịch, kiểm tra, cảnh báo dịch bệnh, cũng như có các giải pháp tổng thể như củng cố cơ sở hạ tầng, trồng rừng ngăn chặn gió bão và xâm nhập mặn.
Tuy nhiên, để phát triển nuôi trồng thủy sản thích ứng biến đổi khí hậu là điều không hề đơn giản.
Mặc dù đã được quan tâm đầu tư trồng hệ thống rừng ngập mặn ven biển.
Tuy nhiên thì cái diện tích rừng thì cũng chưa được nhiều lắm.
Do đó là trong thời gian tới thì cũng tiếp tục đề nghị nhà nước có cái chính sách quan tâm hơn nữa về cái phát triển rừng và bảo vệ rừng.
Vấn đề chuyển đổi đất lúa kém hiệu quả sang trồng cây hàng năm và nuôi trồng thủy sản thì hiện nay cũng có những cái rất là khó.
Chính phủ thì có nghị định 3 năm là thắt chặt cái việc chuyển đổi đất trồng lúa.
Và trong nghị định thì cũng chỉ cho phép chuyển đổi.
Do đó là một số hộ dân thì cũng rất là băn khoăn vì muốn chuyển khoảng độ 70-80% sang nuôi trồng thủy sản và trồng cây hàng năm khác.
Mình cũng mong là những cái cấp chính quyền đấy là tức là làm sao cho cái thủ tục nó gọn nhẹ đi một tí. Về vay vốn thì.
Mình cũng muốn là cán bộ từ ở địa phương đến cán bộ ngân hàng hoặc cái là lãnh đạo ở trên đấy là cũng không làm khó cho những người hộ nuôi hải sản như mình.
Như chúng tôi thì chỉ bảo là mong muốn là toàn bộ dân chúng là bây giờ muốn làm đổi cái quảng canh đi.
Nuôi và đi vào công nghiệp mà thưa hơn mà có mái che thì chỉ mong nhà nước hỗ trợ vay vốn các thứ, thì được vay thì nó phải vay nhiều và vay mấy năm cơ thì.
Thì với ấy với đầu tư.
Được, chứ còn vay 1-2 năm thì nó rất khó.
Có khi chưa đầu tư một năm mới đầu tư xong một khu vực này thì nguyên giản tiền lời tiền cho ngân hàng thì đã nói chung là đã nó bị lỗ về khoản đấy rồi.
Mô hình nuôi tôm công nghệ cao thích ứng với biến đổi khí hậu đang được thí điểm ở huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình mới chỉ bước đầu cho kết quả.
Để nhân rộng cho người dân thì cần thời gian chứng minh.
Nhưng trong bối cảnh biến đổi khí hậu diễn ra khốc liệt từng ngày.
Thì các giải pháp tổng thể, toàn diện cần được tính đến để nuôi trồng thủy hải sản nói riêng và nông nghiệp nói chung có thể phát triển theo hướng bền vững, biến thách thức thành cơ hội phát triển của nông nghiệp Việt Nam.
Việc thay đổi hình thức nuôi trồng thủy sản trên địa bàn huyện Kim Sơn mới chỉ là một trong rất nhiều mô hình canh tác được cải thiện hiệu quả nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu trên cả nước hiện nay.
Ba phần tư diện tích trái đất là đại dương và đại dương cũng là mái nhà khổng lồ của rất nhiều loài sinh vật biển.
Thế nhưng có một thực trạng đáng buồn là đại dương của chúng ta đang ngày càng trở nên ô nhiễm bởi rất nhiều nguyên nhân như rác thải, nguồn thải và tại nhiều nơi, biển cứ đang chết dần đi.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu rõ hơn về những tác động tiêu cực mà chính con người gây ra cho đại dương và làm thế nào để mỗi chúng ta có thể góp sức mình vào việc bảo vệ đại dương.
Trong thời điểm hiện tại. 8 triệu tấn rác thải nhựa đã bị thải ra đại dương từ mọi vùng đất trên khắp thế giới trong mỗi năm. Tương đương với việc cứ mỗi người đặt chân lên bờ biển sẽ thải ra 5 túi đầy chất thải nhựa. Ở trong đại dương, chất thải nhựa trôi nổi một cách lộn xộn ở khắp mọi nơi, nhưng thường chúng sẽ tập trung thành một khối lơ lửng giữa biển.
Và ngày càng bị phân mảnh nhỏ dần.
Những mảnh rác nhựa ấy sẽ dễ dàng được các sinh vật biển nuốt vào bụng hoặc chìm dần xuống đáy biển.
Bất cứ ai cũng có thể sản xuất ra nhựa và bán chúng ở bất cứ đâu.
Không có một mô hình sản xuất cụ thể nào, đặc biệt là không có rào cản nào để có thể xử lý được vấn đề sử dụng túi nhựa.
Điều chúng ta cần làm là suy nghĩ theo một chiều hướng khác, rằng những chiếc túi.
Nhựa hay vật liệu nhựa sẽ được sử dụng hiệu quả như thế nào, ở đâu và phát triển chúng theo hướng trở thành vật liệu giá trị cho ngành công nghiệp nhựa và hoàn toàn có thể hòa nhập được với môi trường. To design an economy where plastic packaging never able plastic material, or one where it is biobenign and it can enter the environment. The ultimate goal of the new plastics economy is to design an economy where plastic packaging
Và để làm được việc đó thì mỗi người trong chúng ta đều phải trở thành một mắt xích để thay đổi phương thức sản xuất thông thường.
Trên thực tế, ô nhiễm biển còn có thể đến từ rất nhiều nguyên nhân như hoạt động công nghiệp, nông nghiệp và chất thải đô thị.
Hòa lẫn vào nước biển sẽ thúc đẩy sự phát triển của tảo, khiến lượng oxy trong nước biển giảm thấp và không đủ để cung cấp sự sống cho các loài sinh vật biển.
Với sự ô nhiễm lâu dài như vậy thì ngày càng nhiều khu vực biển biến thành vùng chết và hiện theo thống kê đã có hơn 400 vị trí vùng chết trên đại dương toàn cầu.
Thế nhưng ô nhiễm vẫn có thể được kiểm soát nếu chúng ta thay đổi phương thức sản xuất thông thường, đơn cử như trong nông nghiệp.
Chỉ cần bạn ăn uống thì tức là bạn đã liên quan đến nông nghiệp rồi. Thế nên vấn đề là tất cả chúng ta phải chung tay để giải quyết những vấn đề còn tồn tại liên quan đến nông nghiệp và môi trường.
Chất lượng đất là yếu tố ảnh hưởng đến chất lượng của nước, đó là điều đầu tiên cần chú ý tới.
Xây dựng nông trại hữu cơ là chìa khóa cho việc nỗ lực cải thiện chất lượng đất.
Chất hữu cơ sẽ giúp cho đất giữ được nhiều chất dinh dưỡng hơn, đơn cử như các chất phốt pho và nitơ.
Chất hữu cơ giữ cho chúng không những không bị rửa trôi khỏi đất mà còn giúp chúng bám lại trong đất. Và điều này có ích cho người nông dân, vừa giúp cải thiện chất lượng nước.
Như vậy, chỉ cần mỗi chúng ta ý thức được trong việc thay đổi thì không chỉ nông nghiệp mà cả công nghiệp cũng như các hoạt động khác đều sẽ phần nào làm thay đổi tình trạng ô nhiễm hiện nay, giảm thiểu sức ép lên các nguồn thải ra đại dương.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

chương trình vì môi trường bền vững kỳ sau